Trong khi đó, quá trình tiêm chủng đang được đẩy nhanh, số bệnh nhân được điều trị khỏi cũng không ngừng gia tăng. Đây được xem là những tín hiệu vui trong cuộc chiến chống lại đại dịch.
Vậy đến thời điểm hiện nay, diễn biến tình hình dịch bệnh mới nhất ra sao? Quý vị hãy cùng chúng tôi cập nhật ngay sau đây. Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa nay.
Của tỉnh này. Thời gian tạm đình chỉ công tác là 30 ngày kể từ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 8.
Trước đó, theo báo cáo của Trung tâm Y tế tp Quy Nhơn, từ ngày 31 tháng 7 cho đến ngày 1 tháng 8, các ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định, Nguyễn Hữu Lộc, kinh doanh khoáng sản Titan, Lê Văn Thảo, công tác tại công ty cổ phần Phú Tài.
Đã chơi gôn tại sân gôn của FLC Quy Nhơn, bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19 đang áp dụng trên địa bàn.
Trong quá trình này, thì 4 người trên có tiếp xúc gần với công nhân của sân gôn là F0 có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 trong ngày 3 tháng 8 và phải đi cách ly tập trung.
Cũng liên quan đến vụ việc này thì trong ngày hôm nay, Tổng cục Thuế đã ban hành quyết định về việc tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 8 đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Để xem xét kiểm điểm trách nhiệm trong việc thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Nhằm góp phần động viên và hỗ trợ cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay ngày 5 tháng 8, chuyến xe yêu thương vận chuyển 9 tấn rau củ quả các loại đã lên đường đến với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Chương trình do Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lâm Đồng phát động và quyên góp hỗ trợ cho các đồng nghiệp và nhân dân các tỉnh.
Thành phố đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín.
Bằng những hành động cụ thể, cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội phụ nữ đã trực tiếp xuống các nhà vườn trên địa bàn.
Thu mua, lựa chọn, sơ chế, đóng gói và đưa lên xe vận chuyển kịp thời cho các địa phương.
Sau khi tiếp nhận số rau củ quả nói trên, Công an tỉnh Khánh Hòa sẽ chủ động phân bổ về công an các đơn vị địa phương.
Các đơn vị của Bộ Công an và một số bệnh viện trên địa bàn tỉnh nhằm góp phần hỗ trợ thêm bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ của lực lượng phòng chống dịch.
Trước đó, Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức chuyến xe yêu thương hỗ trợ hàng chục tấn rau củ quả.
Cho cán bộ chiến sĩ, công an và người dân tp Hcm nhằm góp phần chung tay giúp sức với địa phương phòng chống dịch COVID-19.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hứa Hán Võ, trú tại quận 6 về tội.